Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, dự kiến chiều tối nay đoàn cứu hộ Bộ Công an sẽ về đến sân bay Nội Bài.
Và trong khi đoàn cứu hộ Việt Nam ở sân bay Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ chờ chuyến bay để trở về với Việt Nam.
Thì một khoảng khắc đã gây xúc động đối với tất cả các thành viên đoàn bởi tình cảm nồng ấm mà người dân sở tại dành cho các chiến sĩ công an Việt Nam.
Cụ thể, trong khi các thành viên đoàn đang dùng bữa tại sân bay thì chủ cửa hàng này đã ngay lập tức đến gặp trò chuyện.
Khi nhận ra đây là các chiến sĩ công an Việt Nam đã tham gia hoạt động cứu trợ, tìm kiếm người bị nạn tại Thổ Nhĩ Kỳ trong suốt 7 ngày qua.
Tất cả khách đang dùng bữa và ở sảnh chờ sân bay đã dành những tràng vỗ tay vang dội liên hồi để hoan nghênh và cảm ơn các chiến sĩ cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Tất cả đồ ăn mà các thành viên đoàn công tác đã dùng được chủ nhà hàng nhất quyết miễn phí.
Thay lời tạm biệt.
Với tình cảm vô cùng trân trọng.
Tiếp tục với thông tin khác.
Thưa quý vị, một đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam qua địa bàn tỉnh Hà Tĩnh để đưa vào các tỉnh thành phía Nam tiêu thụ.
Vừa bị công an huyện Vũ Quang phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và các lực lượng liên quan triệt phá.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 16 tháng 2, trên tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn đi qua địa phận xã Thọ Điền, huyện Vũ Quang.
Lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng Đậu Thế Anh và Nguyễn Văn Tiệp, thu giữ 12 kg ketamin và 5.600 viên hồng phiến.
Điều tra mở rộng, lực lượng chức năng bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Khương, Phan Mạnh Hùng và Nguyễn Quốc Cường.
Cường là đối tượng đứng ra kết nối điều hành đường dây trên, hiện vụ việc vẫn đang được điều tra mở rộng.
Vào tối ngày 18 tháng 2, thông tin từ Công an thành phố Hải Phòng cho biết đang xác minh và làm rõ vụ việc Nguyễn Ngọc Hùng sinh năm 1970 trú tại thành phố Hải Phòng.
Có biểu hiện ngáo.
Đá tự đốt nhà mình.
Và chiều ngày 18 tháng 2, đối tượng có biểu hiện sử dụng chất kích thích, dùng dây buộc bên ngoài cửa phòng con trai mình trên tầng 3 của gia đình.
Ngăn không cho cháu ra ngoài. Khi lực lượng công an đến hiện trường, Hùng cầm hai con dao đi lên sân thượng và chốt cửa lối lên.
Lúc này công an phường Đằng Hải đã tiếp cận được ngôi nhà, mở cửa phòng tầng 3 giải cứu con trai của đối tượng và đưa ra ngoài an toàn.
Sau đó phát hiện đối tượng Hùng tự đốt nhà, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng đã nhanh chóng đến hiện trường triển khai chữa cháy.
Vào lúc 16 h 15 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt. Đến 17 h 50 phút, lực lượng công an đã khống chế và bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Ngọc Hùng trên nóc nhà và tay cầm theo hung khí.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội thuộc Công an thành phố Cà Mau phối hợp cùng Công an phường 6 chia làm nhiều hướng.
Đã đột kích một tụ điểm tệ nạn với nhiều đối tượng tham gia tại phường 6 thành phố Cà Mau.
Đây là tụ điểm cờ bạc đã bị phát hiện và xử lý, nhưng các đối tượng vẫn tụ tập tham gia đá gà đánh bài, ăn tiền, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của khu vực.
Tại hiện trường có 21 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà và đánh bài ăn tiền bị tạm giữ.
Kiểm tra trên người và xung quanh khu vực, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ nhiều tăng vật cùng 12 triệu đồng.
Nhiều đối tượng đã có hành vi cản trở và la lối gây ảnh hưởng đến việc ổn định và lập biên bản vụ việc.
Và hiện vụ việc đang được đơn vị công an thành phố Cà Mau tiếp tục xử lý theo quy định.
Gian cảnh các vụ va quẹt giao thông hoặc chặn đường các nạn nhân rồi dùng hung khí đe dọa và cướp tài sản.
Bốn đối tượng Danh Nhật Trường, Nguyễn Tấn Đạt, Nguyễn Ngọc Phước và Lê Thanh Dễ đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đề nghị truy tố về hành vi cướp và cướp giật tài sản.
Theo kết luận điều tra, các đối tượng này đã gây ra trên mười vụ cướp, cướp giật tài sản của người dân trên địa bàn huyện Nhân Trạch.
Nhóm này thường điều khiển xe máy trên các con đường vắng vào ban đêm, lợi dụng công nhân đi làm tan ca về.
Các đối tượng đã tạo ra các vụ việc va quẹt giao thông hay chặn đường để sử dụng hung khí đe dọa.
Buộc bị hại phải giao nộp tài sản như điện thoại, tiền, xe máy hoặc lợi dụng sự sơ hở của người dân đang lưu thông trên đường.
Đối tượng sử dụng xe phân khối lớn áp sát từ phía sau, nhanh chóng giật túi sách, dây chuyền và điện thoại di động rồi tẩu thoát.
Tài sản cướp được các đối tượng đem đi bán để lấy tiền mua ma túy để sử dụng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Krông Anna và các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh.
Vừa nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ thành công một đối tượng đột nhập vào nhà dân phá kết sắt trộm gần 600 triệu đồng sau hơn 24 giờ tích cực điều tra.
Trước đó khoảng 12 h ngày 16 tháng 2, Công an huyện Kromana, tỉnh Đắk Lắk nhận tin báo của anh Nguyễn Văn Thỏa.
Chú thị trấn Buôn Chấp, huyện Kromana, về việc bị kẻ gian đột nhập vào nhà cậy phá kết sắt, lấy cắp gần 600 triệu đồng.
Qua quá trình khám xét hiện trường thì.
Những dấu vết đối tượng để lại là rất ít, thì hệ thống camera ở trong nhà thì đối tượng cũng đã ngắt và lấy đi.
Quá trình để truy vết các đối tượng thì cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Quá trình phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ của công an huyện Krông Ana thì sàng lọc các đối tượng trên địa bàn.
Mời các đối tượng trong diện này lên để làm việc.
Bước đầu thì vẫn chưa có kết quả gì.
Trong quá trình xác minh là xác định đối tượng vẫn có thể lảng vảng ở quanh đây.
Sau khi gây án, cơ quan điều tra nhận định rằng là.
Số tiền đối tượng đã trộm đây được thì đối tượng vẫn đang giấu ở đâu đó.
Sau đó thì các mũi trinh sát đã triển khai ra tất cả các nhánh đường ra đường vào của khu vực thị trấn Buôn Chấp Krông Ana.
Để bao vây quây đối tượng.
Với quyết tâm truy bắt thủ phạm gây án một cách sớm nhất bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đến 17 h ngày 17 tháng 2, lực lượng công an đã bắt giữ nghi phạm là Y Mập Lúc Eban.
Chú thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, khi đối tượng đang lẩn trốn ở xã Ea Bông, huyện Krông Anna.
Và đang chuẩn bị đón xe khách trốn đến thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đấu tranh bước đầu Y Mập Lúc đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Theo đó khoảng 9 giờ ngày 16 tháng 2, Im Blup đi đến nhà anh Thỏa và phát hiện cửa nhà khóa.
Nên đã đột nhập qua cửa thông gió phía sau rồi vào nhà.
Khi thấy camera an ninh, Imaplup đã lấy áo thun chùm kín mặt rồi đi đến bẻ gãy camera.
Và tháo lấy cục phát wifi ném ra sau vườn.
Sau khi lục tìm tài sản và thấy có kết sắt.
Đối tượng đã dùng dao và chày đập phá kết sắt, lấy toàn bộ số tiền rồi leo qua cửa thông gió trốn khỏi hiện trường.
Em kéo cái kết sắt ra ngoài, xong rồi em lấy hai cái dao, rồi một cái chày giá ớt, khi em đập đập mà không ra.
Xong rồi em lật lật lật ngựa ra, xong rồi em đập cái cửa nó ra. Em đập xong rồi em dập bằng chân.
Rồi cho nó móp, nó móp xong rồi em mới lấy dao, từ từ xong rồi nó hở tí là em kéo bằng tay.
Kéo xong rồi em thấy tiền nhiều, xong rồi em mới qua trong phòng em lấy bịch.
Em nhét tiền vào bịch, em làm xong rồi ấy là em trèo lên cái đường cửa sổ, em vứt cái túi tiền ra ngoài.
Số tiền trộm cắp được, đối tượng dùng để mua một chiếc xe máy và một chiếc điện thoại, còn lại giấu sau vườn tiêu nhà anh Thỏa.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã truy thu được hơn 470 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Đồng thời đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến những sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Tại Lào Cai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng về tội nhận hối lộ và đưa hối lộ. Hai.
Đối tượng gồm Dương Đức Minh, Phó Giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2401D.
Công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới giao thông tỉnh Lào Cai về hành vi nhận hối lộ để cấp phép hoán cải xe cơ giới không đúng quy định.
Và Nguyễn Kim Dương, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại tổng hợp Việt Lâm về hành vi đưa hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai thực hiện lệnh khám xét tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2401D.
Công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới giao thông tỉnh Lào Cai, khám xét khẩn cấp nơi ở và nơi làm việc của Dương Đức Minh.
Quá trình khám xét, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã tạm giữ và niêm phong các hồ sơ tài liệu liên quan để phục vụ cho công tác điều tra. Lợi dụng là công nhân.
Một nhà máy dược, Nguyễn Thị Nhâm trú tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội đã sử dụng hình ảnh sản phẩm của nhà máy.
Để giao bán trên mạng xã hội nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và với hành vi trên, Nguyễn Thị Nhâm đã bị Phòng An ninh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Kạn bắt giữ.
Vào ngày 4 tháng 2 năm 2023, một nạn nhân trú tại huyện Ngân Sơn, Bắc Cạn đã đặt mua 300 lọ thuốc Dipropan, thuốc trị viêm khớp với giá 25 triệu đồng qua Facebook.
Hai bên thống nhất đặt cọc và chuyển hàng rồi thanh toán.
Ban đầu đối tượng chỉ yêu cầu bị hại đặt cọc 500 linh đồng, sau đó tìm mọi lý do yêu cầu bị hại chuyển toàn bộ số tiền còn lại.
Khi nhận đủ tiền, Nhâm không chuyển hàn mà cắt đứt mọi liên lạc.
Vào ngày 9 tháng 2 năm 2023, nạn nhân đã đến cơ quan công an trình báo.
Sau mười ngày thu thập tài liệu, công an tỉnh Bắc Cạn đã xác định được đối tượng và đưa về cơ quan công an phục vụ cho công tác điều tra.